Nhằm góp phần chia sẻ hỗ trợ cho nữ giới tại tỉnh Sóc Trăng, ngày 25 tháng 8, các chuyên gia.
Bác sĩ của Tập đoàn Y tế Phương Châu đã đến xã Gia Hòa 1, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Để khám bệnh và cấp thuốc miễn phí cho hơn 200 phụ nữ nghèo.
Mỗi trường hợp thăm khám được miễn phí tư vấn phụ khoa, khám và tư vấn nội khoa, siêu âm.
Nội soi tai mũi họng, phát thuốc điều trị theo toa được bác sĩ chỉ định.
Chi phí thăm khám và thuốc trị bệnh là 1 triệu đồng một trường hợp.
Nguyễn Thị Ngọc Hồ, Giám đốc Tập đoàn Y tế Phương Châu cho biết, do điều kiện kinh tế và tâm lý nên còn nhiều chị em.
Nhất là phụ nữ vùng nông thôn rất khó tiếp cận những dịch vụ chăm sóc y tế.
Với mong muốn chia sẻ cùng chị em phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Các bác sĩ chuyên gia thực hiện chuyến khám bệnh nghĩa tình.
Đồng thời tư vấn giúp chị em chăm sóc sức khỏe sinh sản tốt hơn.
Thông qua việc thăm khám chuyên nghiệp và kỹ thuật cao, phát hiện bệnh lý phụ nữ để kịp thời điều trị.